Hưởng ứng lời kêu gọi của Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Công an thành phố Cần Thơ vừa trao số tiền hơn 400 triệu đồng cho quỹ phòng chống dịch của thành phố Cần Thơ.
Đây là số tiền cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng đóng góp, phát huy truyền thống đoàn kết tương thân tương ái.
Chung sức đồng lòng, tích cực tham gia ủng hộ để có thêm nguồn lực mua vật tư y tế.
Vaccine hỗ trợ các khu cách ly và động viên lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Với tinh thần quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh, cùng với các lực lượng y tế, quân đội.
Những cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ đã ngày đêm hỗ trợ khắc phục khó khăn.
Phát huy vai trò là lực lượng nòng cốt, tuyến đầu trên mặt trận phòng chống dịch.
Phân công và duy trì lực lượng có mặt 24 trên 24 tại trên 30 điểm kiểm soát y tế trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, thời gian qua, Công an thành phố đã phát động các chiến dịch hỗ trợ nông dân.
Tiêu thụ hơn 24 tấn nông sản các loại như vải thiều, khoai lang, hành tím, xoài tượng da xanh.
Dâu da xanh do ảnh hưởng của dịch Covid-19 với số tiền trên 250 triệu đồng.
Góp phần cùng Đảng bộ, chính quyền thành phố phòng chống Covid-19.
Đảm bảo an sinh xã hội, an toàn đời sống và sức khỏe của nhân dân.